Sáng 22 tháng 3, bác sĩ Tôn Thất Toàn, Phó Giám đốc phụ trách Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh CDC Khánh Hòa cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận một trường hợp là sinh viên nhiễm cúm gia cầm Ah5.
Bệnh nhân là BTD, 21 tuổi, ngụ thị xã Ninh Hòa, đang học tại thành phố Nha Trang.
Được biết, ngày 11 tháng 3, bệnh khởi phát với triệu chứng sốt, ho nhẹ.
Bệnh nhân đã tự mua thuốc uống nhưng bệnh không thuyên giảm.
Đến ngày 15 tháng 3, bệnh nhân về nhà ở thị xã Ninh Hòa và chỉ tiếp xúc với mẹ và em gái.
Tiếp đó, bệnh nhân đến khám tại cơ sở 2 của Trung tâm Y tế thị xã Ninh Hòa.
Được chẩn đoán viêm họng thanh quản cấp, theo dõi sốt xuất huyết đanh.
Bác sĩ có đề nghị nhập viện theo dõi, nhưng bệnh nhân xin kê đơn về điều trị ngoại trú.
Một ngày sau, bệnh nhân nhập khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa khu vực Ninh Hòa.
Trong tình trạng sốt cao, đau bụng quanh rốn, đi cầu lòng.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân nhiễm khuẩn ruột, nhiễm trùng huyết, có dấu hiệu cảnh báo.
Và chuyển vào khoa truyền nhiễm điều trị.
Ngày 17 tháng 3, bệnh diễn biến nặng nên bệnh nhân được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Kết quả xét nghiệm mẫu bệnh phẩm của Viện Pasteur Nha Trang ngày 20 tháng 3 của bệnh nhân.
Cho kết quả dương tính với virus cúm gia cầm Ah5.
Hiện bệnh nhân diễn biến nặng, đang cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Khánh Hòa.
Sau khi tiếp nhận thông tin dịch tễ, CDC Khánh Hòa đã hướng dẫn người nhà bệnh nhân các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời, lập danh sách 14 cán bộ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và 6 cán bộ tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Để theo dõi sức khỏe, thực hiện khử khuẩn các khu vực khám, điều trị, xe vận chuyển.
Ngoài ra, 4 người nhà bệnh nhân gồm mẹ, dì và em gái cũng được theo dõi sát tình hình sức khỏe.
Phòng ở và dãy phòng trong ký túc xá trường Đại học Nha Trang, nơi bệnh nhân đang theo học.
Cũng được phun khử khuẩn bằng Cloramin B.
Theo bác sĩ Toàn, 6 bạn ở cùng phòng ký túc xá Đại học Nha Trang, tất cả đều kết quả âm tính.
Cúm Ah5 lây từ gia cầm, địa bàn bệnh nhân ở không phát hiện ra những ổ gia cầm chết.
Chúng tôi đang phối hợp với Chi cục Thú y kiểm soát các đàn gia cầm để có hướng xử lý tốt nhất.
Cúm gia cầm, cúm Ah5 là loại bệnh dịch nguy hiểm, lan truyền rất nhanh.
Có thể gây dịch ở người rất khó kiểm soát.
Tỷ lệ tử vong chiếm gần 50%, cao nhất trong số các bệnh nhiễm trùng đường hô hấp.
Cúm gia cầm là bệnh có thể lây qua đường hô hấp, qua tiếp xúc với vật dụng bị nhiễm mầm bệnh.
Qua việc tiếp xúc và ăn da cầm, lợn ốm chết do nhiễm virus cúm Ah5.
Người bị nhiễm virus cúm Ah5 chủ yếu thông qua tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với động vật bị bệnh.
Nguy cơ lớn nhất mắc cúm gia cầm đó là việc tiếp xúc với gia cầm bị bệnh.
Hoặc với các bề mặt bị ô nhiễm như lông, nước bọt hoặc phân của gia cầm.
Các triệu chứng thường gặp như sốt cao đột ngột trên 38 độ C.
Rét run, đau đầu, đau ngực, khó thở, tim đập nhanh, đau họng, ho, thường ho khan.
Ho có đờm, đau nhức cơ, mệt mỏi rã rời.
Hiện chưa có thuốc điều trị đặc hiệu và chưa có vaccine phòng bệnh cúm này cho người.